Tăng cường công tác quản lý nhà nước, nhất là xử lý hành chính nghiêm để răn đe, phòng ngừa và hạn chế vi phạm. Tiếp tục chuyến thăm chính thức Bồ Đào Nha theo lời mời của Bộ trưởng Ngoại giao Bồ Đào Nha, chiều ngày 26 tháng 5, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh đã hội đàm với Bộ trưởng Ngoại giao Augusto Santos Silva.
Tại cuộc hội đàm, hai bên đã trao đổi các biện pháp cụ thể nhằm thúc đẩy quan hệ song phương, thúc đẩy hợp tác trên tất cả lĩnh vực, nhất là về kinh tế, thương mại và đầu tư.
Nhất trí cùng phấn đấu đưa kim ngạch thương mại tăng từ 350 triệu đô la hiện nay lên 1 tỷ đô la Mỹ vào năm 2025.
Hai bên cũng nhất trí tăng cường sự phối hợp tại các diễn đàn quốc tế và khu vực như Liên Hợp Quốc, ASEM.
EU, ASEAN. Cảm ơn Bồ Đào Nha đã sớm phê chuẩn Hiệp định khung về đối tác và hợp tác toàn diện Việt Nam EU.
Chia sẻ lo ngại về những diễn biến gần đây tại Biển Đông, hai bên đều nhấn mạnh đến tầm quan trọng của hòa bình, ổn định, an ninh an toàn và tự do hàng hải.
Phó Thủ tướng đề nghị Bồ Đào Nha với tư cách là nước thành viên EU ủng hộ lập trường của ASEAN và Việt Nam trong việc giải quyết tranh chấp ở Biển Đông.
Bằng biện pháp hòa bình trên cơ sở tôn trọng luật pháp quốc tế.
Cùng ngày làm việc với Bộ trưởng Kinh tế Manuel Caldeira Cabral, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh đề nghị hai bên cùng hợp tác đầu tư trong lĩnh vực mà Bồ Đào Nha có thế mạnh như kinh tế biển, vận tải biển, phát triển cơ sở hạ tầng, năng lượng tái tạo.
Việt Nam bày tỏ mong muốn tăng cường xuất khẩu sang Bồ Đào Nha, đồng thời sẵn sàng đón nhận các doanh nghiệp Bồ Đào Nha đầu tư, kinh doanh, xuất khẩu hàng hóa sang Việt Nam.
Chiều nay ngày 27 tháng 5, đoàn công tác của Ban Chỉ đạo Nhà nước về đổi mới cơ chế hoạt động của đơn vị sự nghiệp công lập do đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ dẫn đầu đã có buổi làm việc với Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Theo báo cáo của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, tính đến thời điểm hiện tại, thành phố Hà Nội đã thực hiện sắp xếp, kiện toàn các đơn vị sự nghiệp trực thuộc sở ban ngành từ 401 đơn vị xuống còn 280 đơn vị.
Các đơn vị sự nghiệp công lập cấp huyện.
Giảm từ 206 đơn vị còn 96 đơn vị.
Đến năm 2021, toàn thành phố Hà Nội phấn đấu sẽ giảm 10% biên chế để nâng cao chất lượng cán bộ, công chức, viên chức và tuân thủ nguyên tắc chỉ tuyển dụng 50% số nghỉ hưu đúng tuổi và số đã nghỉ tinh giản.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Vương Đình Huệ biểu dương thành phố Hà Nội thời gian qua đã làm tốt công tác tinh giản biên chế, đổi mới cơ chế hoạt động cả đơn vị sự nghiệp công lập.
Tuy nhiên, đồng chí Vương Đình Huệ cũng yêu cầu Hà Nội cần quan tâm hơn nữa.
Đến việc tự chủ của các đơn vị công lập, đặc biệt là nhóm các đơn vị thuộc ngành y tế, giáo dục và đào tạo.
Sáng ngày 27 tháng 5 tại Hà Nội, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội phối hợp cùng Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội phát động tháng hành động vì trẻ em năm 2000.
Với chủ đề triển khai luật trẻ em và phòng chống bạo lực, xâm hại trẻ em.
Mục đích của tháng hành động vì trẻ em nhằm nâng cao nhận thức trách nhiệm các cơ quan, tổ chức, cá nhân có thẩm quyền.
Hỗ trợ can thiệp xử lý các vụ việc bạo lực, xâm hại trẻ em, ưu tiên tiếp nhận xử lý kịp thời tin báo, tố giác về bạo lực, xâm hại trẻ em.
Bảo vệ trẻ em là nạn nhân trong quá trình tố tụng, đồng thời phổ biến giáo dục kiến thức pháp luật cho cha mẹ, giáo viên.
Người chăm sóc trẻ những kỹ năng phòng ngừa, xử lý các vụ việc bạo lực xâm hại trẻ em, phát hiện lên tiếng tố cáo các hành vi bạo lực xâm hại trẻ em.
Ngày 1 tháng 6 năm 2017, luật trẻ em bắt đầu có hiệu lực thi hành.
Đây là thời điểm để các cơ quan, tổ chức xã hội và các bậc phụ huynh nâng cao hơn nữa trách nhiệm với trẻ em, xây dựng môi trường để trẻ không bị bạo lực, xâm hại.
Chương trình xin được tiếp tục với phần tin trong nước đáng chú ý.
Thưa quý vị, sáng nay, Hội Khoa học Kỹ thuật nhiệt Việt Nam đã tổ chức Đại hội Ban chấp hành hội khóa 6 và vinh dự đón nhận huân chương lao động hạng nhì của Chủ tịch nước.
Theo quy hoạch điện 7 điều chỉnh ở Việt Nam, nhiệt điện than chiếm 55% tới năm 2025 và 53,2% tới năm 2030.
Tuy nhiên, việc chưa đưa điện hạt nhân vào hoạt động, đẩy nhanh các nguồn năng lượng khác còn khó khăn thì tỷ lệ nhiệt điện than sẽ có thể chiếm tới 60% hoặc cao hơn thế.
Trong thời gian tới, Hội Nhiệt Việt Nam sẽ tập trung thực hiện đề án tổng thể phát triển nhiệt điện than trong 30 đến 40 năm tới.
Đề án tập trung nghiên cứu về các vấn đề như vị trí của nhiệt điện than trong sản xuất điện.
Tại Việt Nam, lựa chọn công nghệ, chiến lược cung cấp than cho nhiệt điện, phát thải, quản lý chất thải.
Hôm nay, Liên đoàn Lao động Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức chương trình đồng hành cùng doanh nghiệp năm 2000.
Đây là một trong những hoạt động có ý nghĩa, là cầu nối giữa tổ chức công đoàn, doanh nghiệp và người lao động.
Nhằm góp phần đưa doanh nghiệp phát triển nhanh và bền vững.
Tại buổi gặp gỡ, các doanh nghiệp đã chia sẻ những bài học kinh nghiệm vượt qua giai đoạn khó khăn.
Qua đó mong muốn tiếp tục nhận được sự hỗ trợ.
Trợ, giúp đỡ từ phía chính quyền để tiếp cận được các nguồn vốn vay ưu đãi và các cơ chế chính sách khác.
Hàng năm, để đồng hành cùng với doanh nghiệp, Liên đoàn Lao động thành phố đã phát động và tổ chức nhiều hoạt động.
Để chia sẻ với công nhân, từ hỗ trợ chi phí nhà ở, chương trình tấm vé nghĩa tình đưa công nhân về quê ăn Tết.
Tặng quà cho công nhân khó khăn, học bổng Nguyễn Hữu Cảnh cho con em công nhân.
Trong nhiều năm qua, Liên đoàn Lao động thành phố đã triển khai các chương trình để chia sẻ với lại doanh nghiệp.
Trong cái việc là thực hành thực thi pháp luật, chấp hành cái pháp luật lao động, chủ trương chính sách của Đảng.
Và cùng chăm lo cho người lao động, tạo điều kiện thuận lợi để cho doanh nghiệp nó có thể là xây dựng các cái chương trình.
Các cái chế độ chính sách để đảm bảo cho cái quyền lợi tốt hơn, phúc lợi cao hơn cho người lao động.
Đồng thời đó là đối với lại những trường hợp.
Người lao động mà gặp cái hoàn cảnh khó khăn đó thì là chúng tôi phối hợp cùng với lại doanh nghiệp.
Để chăm lo cho người lao động và để đảm bảo là cái sự gắn bó của người lao động với lại doanh nghiệp.
Chương trình đồng hành cùng doanh nghiệp năm nay, Liên đoàn Lao động thành phố đã tuyên dương 34 doanh nghiệp tiêu biểu.
Trong sản xuất kinh doanh, hoàn thành tốt nghĩa vụ thuế đối với nhà nước.
Có những chính sách chăm lo đến đời sống vật chất tinh thần cho người lao động.
Đặc biệt là có quy chế phối hợp giữa công đoàn và doanh nghiệp.
Đây là nguồn động viên và khích lệ lớn lao.
Để các doanh nghiệp góp nhiều hơn nữa vào phát triển của thành phố trong thời gian tới.
Mới đây tại Hà Nội đã diễn ra hội thảo ngành gỗ Việt Nam nói không với gỗ bất hợp pháp.
Hội thảo tập trung về việc phát triển ngành gỗ theo hướng bền vững và loại bỏ nguồn gỗ nhập khẩu rủi ro cao.
Nhằm giảm thiểu những tác động tiêu cực của các nguồn cung rủi ro với các bên liên quan.
Thời gian qua, nguồn gỗ nguyên liệu nhập khẩu đóng vai trò quan trọng đối với sự phát triển của ngành gỗ Việt Nam.
Cả về xuất khẩu và tiêu dùng nội địa.
Bình quân, mỗi năm Việt Nam nhập khẩu khoảng từ 4 đến 4,5 triệu mét khối gỗ quy tròn các loại.
Gồm các loại gỗ rừng tự nhiên với kim ngạch nhập khẩu từ 1,8 đến 2 tỷ đô la Mỹ.
Mặc dù ngành gỗ Việt Nam đang tiếp tục được mở rộng, nhưng hội nhập thị trường quốc tế.
Luôn tiềm ẩn nhiều rủi ro, đặc biệt là đối với các mặt hàng đồ gỗ xuất khẩu.
Một số cái quốc gia mà là cái thị trường chính của Việt Nam, ví dụ là EU hoặc là Mỹ hoặc là Úc.
Thì họ có những yêu cầu về tính hợp pháp của các sản phẩm gỗ của Việt Nam xuất khẩu.
Thị trường này tương đối là tương đồng và rất rất chặt chẽ.
Hiện nay, mặt hàng gỗ xuất khẩu sang các thị trường Mỹ, EU, Australia đòi hỏi khắt khe.
Về tính hợp pháp của nguồn gốc gỗ nguyên liệu đang khiến cho nhiều doanh nghiệp ngành gỗ gặp khó khăn.
Để đáp ứng được các yêu cầu này, nguyên liệu gỗ phải là gỗ rừng trồng.
Có chứng chỉ tiêu chuẩn quản lý rừng bền vững và phải là gỗ được nhập khẩu từ các nguồn không có rủi ro.
Phủ Việt Nam và EU đã hoàn tất việc đàm phán hiệp định đối tác tự nguyện về thực thi lâm luật, quản trị rừng và thương mại lâm sản, yêu cầu này lại càng trở nên cấp thiết. Việc thực thi cái hiệp định VPT này, nói không hợp pháp này, nó không chỉ đơn giản là các doanh nghiệp chế biến gỗ mà nó liên quan đến doanh nghiệp trồng rừng, đặc biệt là hộ trồng rừng, liên quan đến cái.
Loại bỏ các nguồn gỗ nguyên liệu có rủi ro cao là yêu cầu cấp bách.
Giúp xây dựng và phát triển thương hiệu và hình ảnh của ngành gỗ Việt.
Điều này không chỉ là trách nhiệm của cộng đồng doanh nghiệp mà còn đòi hỏi vai trò rất lớn của nhà nước.
Đặc biệt trong việc tạo ra các cơ chế thông thoáng nhằm kết nối doanh nghiệp với các làng nghề trong thời gian tới.
Tiếp theo với phần tin quốc tế, hội nghị thượng đỉnh G7, các nhà lãnh đạo vẫn bất đồng về vấn đề.

Người Hồi giáo bước vào tháng lễ Ramadan.
Thưa quý vị, lãnh đạo nhóm các nước công nghiệp phát triển G7 vừa bước vào ngày làm việc thứ hai.
Tại thành phố Taormina trên đảo Sicily của Italia, với nội dung thảo luận chính là biến đổi khí hậu, thương mại và di cư.
Những bất đồng giữa các nhà lãnh đạo các nước tham dự hội nghị đã cản trở mong muốn ra tuyên bố chung của nước chủ nhà.
Về lợi ích và khó khăn của việc nhập cư.
Bắt đầu các hoạt động trong ngày cuối cùng của hội nghị thượng đỉnh G7, nguyên thủ quốc gia G7 đã làm việc với lãnh đạo các nước châu Phi.
Gồm Ethiopia, Kenya, Niger, Nigeria và Tunisia.
Đây cũng là năm nước châu Phi có vai trò quan trọng trong cuộc khủng hoảng người di cư trên Địa Trung Hải.
Khi những nước này là nơi xuất phát hoặc là điểm trung chuyển của hàng trăm nghìn người di cư muốn đến châu Âu.
Bất chấp những nguy hiểm rình rập khi vượt qua Địa Trung Hải.
việc italy nước giữ chức chủ tịch lân phiên g bảy trong năm hai nghìn mười bảy đã làm việc cho các nước châu phi
Trong năm nay, tổ chức hội nghị thượng đỉnh tại Sicily cũng nhằm nêu bật tính cấp thiết của việc giải quyết cuộc khủng hoảng này.
Tuy nhiên, theo các nguồn tin Italy, ngay cả điều này cũng không ngăn được bất đồng giữa các nhà lãnh đạo các nước tham dự hội nghị.
Cản trở mong muốn ra tuyên bố chung của nước chủ nhà về lợi ích và khó khăn của việc nhập cư.
Nhiều chỉ trích đã nổ ra xung quanh việc Mỹ muốn áp đặt lệnh cấm nhập cảnh đối với người dân đến từ 6 nước có đông người Hồi giáo.
Đã nhận được nhiều lời chỉ trích.
Liên quan đến vụ đánh bom khủng bố tại Manchester, cảnh sát Anh vừa bắt giữ thêm hai đối tượng tình nghi có liên quan tới vụ khủng bố.
Nâng tổng số người bị bắt giữ lên con số 13.
Nguồn tin từ cảnh sát Manchester cho biết các lực lượng an ninh đã sử dụng thiết bị gây nổ để phá cửa.
Đột nhập vào một ngôi nhà tại Cheetham Hill, nằm cách không xa thành phố Manchester.
Hai đối tượng bị bắt giữ là nam giới, lần lượt ở độ tuổi 20 và 22.
Như vậy, tính cho đến thời điểm này, cảnh sát Anh đã bắt giữ tổng cộng 13 đối tượng tình nghi liên quan đến vụ tấn công.
Một đối tượng còn lại hiện vẫn đang bị giam giữ nhằm phục vụ cho công tác điều tra.
Trong ngày hôm qua, cảnh sát cũng đã bắt giữ hai đối tượng quan trọng vốn là họ hàng với Salman Abedi.
Người Anh gốc Libya, thủ phạm vụ đánh bom liều chết tại sân vận động Manchester Arena, khiến 22 người thiệt mạng.
Cảnh sát Anh tin rằng họ đang lần ra phần lớn một mạng lưới liên quan tới vụ tấn công ở Manchester.
Đồng thời cho biết nhiều khả năng sẽ tiếp tục bắt giữ thêm nhiều đối tượng khác.
Hôm nay, hàng chục triệu tín đồ Hồi giáo trên thế giới bắt đầu tháng lễ Ramadan, tháng lễ quan trọng và kéo dài nhất trong năm.
Ramadan còn được biết đến là kỳ lễ hội của tình nhân ái, sự thương yêu và sẻ chia.
Tại Indonesia, quốc gia có số dân theo Hồi giáo đông nhất thế giới, hàng nghìn tín đồ đã đổ về nhà thờ Istiqlal lớn nhất Đông Nam Á.
tại thủ đô Jakarta để cầu nguyện.
Bất chấp những căng thẳng từ vụ đánh bom tối 24 tháng.
Trong tháng Ramadan, chúng tôi tĩnh tâm, đọc kinh Koran, cầu nguyện và làm những việc tốt như chia sẻ, giúp đỡ người nghèo.
Đó là những việc mà chúng tôi được răn dạy.
Tháng Ramadan là thời điểm nhạy cảm, thường có nguy cơ cao xảy ra các vấn đề an ninh.
Giới chức Indonesia khuyến cáo người dân nên tránh đến những nơi đông người hoặc khu vực đã được cảnh báo.
Người Hồi giáo đều là người tốt.
Chúng tôi không phải là khủng bố.
Chúng tôi cần hòa bình và yên ổn.
Nhưng dù bom có nổ thì chúng tôi cũng không sợ mà sẽ đoàn kết hơn, cảnh giác hơn.
Còn tại Pháp, quê hương của những người thiểu số Hồi giáo lớn nhất tại châu Âu.
Nhiều tín đồ đã dự lễ cầu nguyện trước tháng lễ quan trọng.
Trong khi những người khác tích cực chuẩn bị đi mua sắm, tích trữ lương thực, thực phẩm.
Và tảo mộ tưởng nhớ người thân đã khuất.
Năm nay chúng tôi cũng chuẩn bị thực phẩm để mọi người mua sắm đầy đủ trước khi bước vào tháng lễ Ramadan.
Tháng lễ Ramadan là tháng thứ 9 theo niên lịch của người Hồi giáo.
Là thời điểm mà các tín đồ Hồi giáo thường nhịn ăn, nhịn uống từ lúc bình minh đến lúc hoàng hôn.
và được khuyến khích tăng cường cầu nguyện để thực hành đức tin.
Thời điểm tổ chức tháng lễ Ramadan diễn ra khác nhau giữa các nước Hồi giáo.
Tùy thuộc vào thời điểm khởi đầu của một mùa trăng theo lịch của Hồi giáo.
Tháng lễ Ramadan sẽ kéo dài trong vòng 30 ngày.
Chile vừa tiến hành khởi công xây dựng kính thiên văn của châu Âu.
Tại khu vực sa mạc Atacama.
Sau khi hoàn thành, đây sẽ là kính viễn vọng quang học lớn nhất thế giới.
Có khả năng tìm kiếm sự sống ngoài trái đất.
Với kích thước lớn gấp 5 lần so với những thiết bị quan sát đang được sử dụng hiện nay.
Với tấm gương lớn có đường kính hơn 39 mét, kính thiên văn cực lớn châu Âu này.
Được cho có khả năng thay đổi sự hiểu biết của con người về vũ trụ.
Được xây dựng trên đỉnh núi cao 3.000 mét giữa sa mạc Atacama.
Dự kiến khí quyển khô tại khu vực này sẽ giúp trạm thiên văn này có điều kiện quan sát gần như hoàn hảo.
Sau khi hoàn thành, kính thiên văn cực lớn châu Âu này sẽ bổ sung và tinh chỉnh những phát hiện.
Của giới thiên văn học về những hành tinh quay quanh các ngôi sao khác.
Cũng như có khả năng tìm kiếm những hành tinh nhỏ và mô tả khí quyển của chúng.
Đây là bước quan trọng trong việc xác định sự sống có tồn tại trên hành tinh đó hay không.
Dự kiến công trình trị giá khoảng hơn 1,1 tỷ đô la Mỹ này sẽ đi vào hoạt động từ năm 2024. Những thông tin quốc tế vừa rồi đã khép lại chương trình thời sự cuối ngày của Truyền hình Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.